Như vậy là đã bước vào mùa lũ chính của năm 2017, nhà máy thủy điện Hòa Bình cũng đã phải xả hai lần lũ.
Đây được coi là thực trạng hiếm thấy ở thủy điện Hòa Bình từ hàng chục năm nay.
Điều này khiến người dân vùng hạ du có phần chủ quan.
Để chủ động triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn cho người cũng như các công trình vùng hạ du.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, nhà máy thủy điện Hòa Bình đã triển khai nhiều giải pháp.
Cảnh báo thông tin ở khu vực hạ lưu Hồ Hòa Bình.
Đêm ngày 10 tháng 8 vừa qua, qua hệ thống loa phát thanh, gia đình anh Ngô Văn Viện và những người dân xóm Chài.
Thuộc địa phận tổ 4 phường Tân Thịnh, thành phố Hòa Bình đã nhận được thông báo mở một cửa xả đáy của nhà máy thủy điện Hòa Bình.
Mọi công tác chuẩn bị, neo đậu thuyền bè, thiết bị nổi trên sông được người dân lên phương án chuẩn bị, chủ động đề phòng khi xả lũ.
Thông báo trực tiếp qua loa, thông báo và thậm chí là anh em 89 còn chạy đến tận nhà.
Bà con dân xóm bản chúng tôi là thông báo tận nơi, có công tác là chuẩn bị đến nơi đến chốn hết.
Được thông báo một lần đầu xả của nhà máy thì chúng tôi cũng di chuyển, thì cũng về cái lồng cá thì nuôi cũng nó cũng hạn chế được một số cái thiệt hại.
Ngay lập tức, chốt khống chế cứu hộ cũng đã được trạm quản lý vận hành hạ lưu đập thủy điện Hòa Bình.
Công ty cổ phần quản lý bảo trì đường thủy.
Nội địa số 9 thành lập, cảnh báo tàu thuyền không đi vào vùng cấm hạ lưu, thượng lưu.
Trong và ngoài thời gian xả lũ thì chúng tôi trực đảm bảo 24/24, 3 ca trên ngày.
Ngay sau khi mà phát hiện tàu thuyền mà vào khu vực vùng cấm hạ lưu.
Chúng tôi là dùng xuồng công tác và tàu công tác ra lai dắt đến điểm an toàn.
Nhắc nhở bà con là không được vào khu vùng cấm vì đây là khu vùng cấm của thủy điện Hòa Bình.
Hồ thủy điện Hòa Bình là hồ đa mục tiêu.
Thực hiện theo quy trình vận hành liên hồ chứa trên sông Hồng.
Do Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai ban hành lệnh đóng mở các cửa xả.
Công tác cảnh báo thông tin sẽ được ban chỉ đạo thông báo đến các địa phương liên quan.
Thì có trách nhiệm là điều hành là chỉ thông báo và qua hệ thống truyền thanh của gọi là hệ thống cảnh báo lũ cho các địa phương lân cận công trình trong phạm vi tỉnh Hòa Bình, tức là khoảng 10 cây số từ phía hạ lưu ngược lên đập. Và cách thông báo đây là chúng tôi thông báo trên loa, đồng thời tăng cường thêm các cái thông tin dùng các.
thực hiện theo quy trình vận hành liên hồ
Phát điện tối đa 8 tổ máy và tiến hành xả một cửa đáy.
Nhà máy thủy điện Hòa Bình theo dõi chặt chẽ lượng nước đến hồ.
Mực nước thượng và hạ lưu đập để báo cáo về ban chỉ đạo và các cơ quan chức năng.